Một đôi nam nữ vừa vào nhà nghỉ thì đã bị công an bắt giữ.
Khám xét tại chỗ phát hiện 1.200 viên ma túy được nam thanh niên quấn quanh bụng.
Vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 12, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng là Thái Văn Triều sinh năm 1995 và Mong Thị Hiền chú tỉnh Nghệ An.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại một nhà nghỉ ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh, công an phường Bến Thủy.
Tiến hành kiểm tra hành chính một đôi nam nữ khi vừa xuống xe taxi để vào nhà nghỉ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường tiến hành khám xét nhanh thu giữ 6 túi ni lông.
Và được Thái Văn Triều quấn quanh dán băng dính tại phần bụng của đối tượng.
Bên trong có 6 túi ni lông chứa 1.200 viên hồng phiến.